Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Văn Quyết, trú tại tỉnh Hải Dương và Nguyễn Văn Chất, trú tại tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ, vào năm 2020, Quyết thuê nhà ở Đồng Tháp để hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp và huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Quyết đã lập tài khoản trên website để quản lý cho vay với hình thức trả góp hàng ngày, tính theo lãi suất năm từ 240 đến 360% và cho vay lãi ngày với lãi suất từ 100.
Đến khoảng tháng 1 năm 2022, Chất góp vốn với Quyết để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng. Tổng số tiền thu lợi bất chính của Quyết và Chất từ việc cho vay là gần 400 triệu đồng.
đề nghị những ai có liên quan đến vụ việc nhanh chóng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện bình tân số điện thoại hai nghìn bảy trăm linh ba bảy trăm sáu mươi sáu hai trăm năm mươi năm